Ngày 4 tháng 9, tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 11.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội trên địa bàn.
Sau 5 năm thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng, đến nay tổng nguồn vốn chính sách xã hội.
Tại Thanh Hóa đạt gần 9.200 tỷ đồng, tốc độ tăng trưởng bình quân đạt 6,9% một năm.
Trên địa bàn tỉnh đã và đang triển khai 21 chương trình tín dụng chính sách với 262 hộ nghèo.
Và các đối tượng chính sách khác được hưởng thụ.
Thời gian tới, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Thanh Hóa tiếp tục ưu tiên nguồn vốn tín dụng chính sách.
Cho người nghèo, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, củng cố nâng cao chất lượng tiến dụng.
Chất lượng hoạt động của tổ tiết kiệm và vay vốn.
Tại hội nghị sơ kết, tỉnh Thanh Hóa đã trao bằng khen cho 23 tập thể và 51 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong phát triển tín dụng chính sách xã hội tại địa bàn.